Ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, nhiệt độ dao động trong khoảng là từ 19 cho đến 21 độ. Khu vực Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ từ 22 đến 25 độ. Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, buổi sáng trời nhiều mây, sau đó phải từ chiều và tối mới có mưa, nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở đây vẫn cao, dao động từ 25 đến 27 độ. Các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Phú Yên, nhiệt độ dao động từ 27 đến 29 độ. Riêng Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận ít chịu tác động của không khí lạnh, trời vẫn có nắng, vì thế nhiệt độ ở mức cao là từ 29 cho đến 31 độ. Các tỉnh phía Nam sau buổi sáng rét nhẹ ở Tây Nguyên và se lạnh ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ thì lúc này cả hai vùng đều đã có nắng.
Nắng sớm cường độ lại mạnh nên không khí sẽ được sửa ấm nhanh.
Vì thế mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên vẫn cao là từ 28 cho đến 31 độ.
Còn tại Nam Bộ, nắng nóng diện rộng 35 -36 độ tiếp tục xuất hiện ở các tỉnh miền Đông trong khoảng thời gian từ 12 giờ trưa đến khoảng 16 giờ chiều.
Trong khi đó ở các tỉnh miền Tây nhiệt độ thấp hơn, phổ biến trong khoảng là từ 33 cho đến 34 độ.
Trên biển, ở khu vực từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, khu vực phía tây vùng biển phía nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía tây khu vực huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Với khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.